Hoạt động tương tự như mô hình của Grab hay Uber, nền tảng này giúp cho người dạy và người học có thể kết nối trực tiếp với nhau và có những thông tin minh bạch, chính xác.
Những tiến bộ của công nghệ đã giúp cho nhiều vấn đề của xã hội được giải quyết.
Với công nghệ của Plakasa, những hạn chế của cách thức kết nối dạy và học truyền thống đã hoàn toàn được xóa bỏ.
Với những thao tác nhanh chóng, đơn giản, những người muốn làm công việc gia sư đã có thể đăng ký thông tin của mình vào hệ thống của Plakasa.
Hoàn toàn chủ động về mặt thời gian, chủ động lựa chọn môn dạy hoặc học viên.
Đây sẽ là môi trường lý tưởng cho các bạn sinh viên có một công việc làm thêm.
Hơn nữa, sự minh bạch thông tin sẽ giúp cho các bạn tránh được những hình thức lừa đảo liên quan đến các trung tâm gia sư trá hình.
Còn đối với học sinh và phụ huynh, Plakasa sẽ giúp cho họ tìm được gia sư ưng ý.
Hệ thống của Plakasa cho phép người dùng đăng yêu cầu tìm gia sư qua website hoặc ứng dụng theo nhu cầu.

Các yêu cầu này sẽ được xác nhận và hiển thị trên trang các lớp tìm gia sư.
Những giáo viên phù hợp sẽ nhận được thông báo từ hệ thống để kết nối, trao đổi với phụ huynh, người học.
Phụ huynh học sinh cũng có thể tham khảo danh sách các gia sư trên hệ thống với ảnh chân dung, trình độ học vấn, chuyên môn, mức học phí và thời gian có thể dạy để chủ động chọn người phù hợp.
Ngoài ra, trang web cũng tích hợp phần đánh giá để người học chia sẻ nhận xét, kinh nghiệm của mình.
Những ưu điểm này đã giúp cho Plakasa nhanh chóng thu hút.
nhiều người sử dụng. Bọn mình đưa ra một cái mà có.
Rất là lợi cho các bạn gia sư kết nối công nghệ và các bạn ấy được rất là minh bạch về tài chính, được trả tiền online, không phải đến trung tâm các thứ ấy. Nên là ngay lập tức ấy, mình đã đón được cái làn sóng các bạn ấy ồ ạt đăng ký bên mình. Những cái mà mình chia sẻ với cả trung tâm thì thấy là đáp ứng rất nhanh, nó hoàn toàn đạt được cái mong muốn của mình. Tức là thực ra là mỗi người đề ra một cái nhu cầu và các cái tiêu chí thì đối với mình thì mình thấy hoàn toàn là ưng ý. Tuy nhiên, một sản phẩm càng dễ dàng sử dụng bao nhiêu thì lại càng là bài toán khó đối với những người kiến tạo.
Đối với một sản phẩm dịch vụ về giáo dục, thách thức lớn nhất mà đội ngũ Plakasa phải đối mặt đó là việc thay đổi tâm lý và chiếm được niềm tin của người sử dụng.
Mà ở đây chính là các phụ huynh đang có nhu cầu tìm gia sư cho con em mình.
Mình muốn đưa ra một cái giải pháp cho phụ huynh, đấy là các phụ huynh được chọn những gia sư nào tốt nhất, có profile rõ ràng.
Có ảnh, tất cả các thứ, bằng cấp các thứ rõ ràng trên website và phụ huynh được phép chọn.
Tuy nhiên là mình cứ nghĩ đấy là cái điều tốt nhưng mà chưa chắc.
Có thể phụ huynh họ thích một cái gì đấy đơn giản hơn.
Một cú gọi điện chẳng hạn là đã xong rồi.
Thì bọn mình lại cũng phải điều chỉnh một chút để cho phù hợp với cái tâm lý của phụ huynh hơn.
Cái giai đoạn tiếp theo là bọn mình sẽ chinh phục phụ huynh không chỉ là bằng cái tiện lợi trong công nghệ mà bằng cái chất lượng.
Có rất là nhiều bạn gia sư giỏi được giải quốc gia, quốc tế, được thủ khoa.
Tuy nhiên là bọn mình sẽ đào tạo thêm với các bạn ấy về kỹ năng, về những cái sư phạm và giao tiếp chẳng hạn.
Thì như vậy sẽ có một cái dịch vụ thực sự là hướng đến chất lượng.
Mỗi start up có những cách khác nhau để hiện thực hóa ý tưởng của mình.
Với những sáng lập viên của Plakasa, đó là một sự liều lĩnh khi quyết tâm đưa sản phẩm ra trước khi nghiên cứu thị trường.
Khi mà mình nhảy vào mình làm trực tiếp luôn á, thì nó có một cái lợi là chúng ta sẽ hiểu thị trường rất là nhanh.
Nhưng mà nó sẽ đau đớn hơn rất là nhiều.
Đau đớn là gì? Mình chưa hiểu xem là cái tâm lý khách hàng như thế nào.
Mình chưa hiểu được là cái tâm lý của phụ huynh và học sinh như thế nào.
Thì khi mà mình làm ấy, thì mình phải trải qua cái đấy, mình phải gặp những cái sai lầm.
Thì sau đấy thì mình mới rút ra được những cái kinh nghiệm.
Thực ra thì với đội nhóm start up của mình thì ban đầu rất là nhỏ.
Đó thì lúc đầu triển khai thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Rồi ban đầu là từ vấn đề là cấu hình từ server, rồi khi người dùng của chúng mình lớn lên.
Với 6.000 gia sư truy cập thường xuyên và được duyệt.
Hệ thống cũng phải luôn đáp ứng được khả năng hỗ trợ cho một số lượng người dùng lớn như vậy.
Đó là một vấn đề mà chúng mình cũng cần phải luôn quan tâm và khắc phục.
Thứ hai là về cái mặt hệ thống, về phát triển những cái tính năng mới.
Cho những cái app mới thì chúng mình luôn phải trau dồi những công nghệ mới nhất.
Và cập nhật công nghệ mới nhất để làm sao đáp ứng được cái nhu cầu cho người dùng.
Nhiều khó khăn và thách thức, thế nhưng khát khao phát triển ngành giáo dục.
Là động lực giúp cho anh Nam và anh Hải.
Bền bỉ vượt qua mọi rào cản.
Đưa Plakasa trở thành một nền tảng tin cậy cho cả gia sư, học viên cũng như các phụ huynh.
Sau hơn một năm hoạt động, Plakasa đã trở thành một trong những nơi có số lượng gia sư lớn nhất.
Hơn 15 lượt đăng ký làm gia sư trên hệ thống.
Hơn 6.000 gia sư chất lượng cao được duyệt và có lớp dạy thường xuyên.
Phục vụ nhu cầu của hàng nghìn phụ huynh và học sinh.
Cái mà bọn tôi cảm thấy vui nhất đến thời điểm hiện tại đó.
Là cái việc mà Plakasa tham gia thị trường kết nối dạy và học, cụ thể là trường trường gia sư đó.
Đã làm thay đổi rất lớn cái cách mà những cái người làm trước đây người ta đang làm đối với việc kết nối dạy và học.
Cụ thể là bây giờ rất nhiều trung tâm gia sư hoặc bây giờ rất nhiều các cái đơn vị kết nối.
Họ đã phải làm chỉn chu hơn, họ đã phải làm tốt hơn.
Bởi vì họ nhận thấy là nếu không làm tốt, nếu không làm chỉn chu, nếu không làm có trách nhiệm.
Thì họ không thể tồn tại được một thị trường mà có những cái người người ta sẵn sàng làm tốt, làm cho xã hội mình tốt đẹp hơn.
Còn về tương lai thì sau khi làm mảng gia sư tốt thì Plakasa sẽ hướng tới những mảng khác trong kinh tế giáo dục.
Cũng như là tìm cách cung cấp những cái sản phẩm giáo dục tốt đẹp hơn, chất lượng hơn cho thị trường Việt Nam.
Và mục tiêu chính của Plakasa là nâng tầm giáo dục Việt Nam.
Mình cảm giác rất là vui, tất nhiên là khi mà cái công sức của mình dồn ra thì đã được một cái gì đấy sự ghi nhận.
Cái quan trọng hơn đấy là mình muốn nói là không chỉ là mình mà tất cả các team ấy đang đi trên một con đường đúng hướng.
Và thấy được cái kết quả nó ra thì mình cảm giác là mình có thể đi theo được con đường này nữa.
Và những cái gì mà mình làm thì xã hội sẽ ghi nhận.
Một sản phẩm dịch vụ giáo dục ra đời, muốn đứng vững trên thị trường thì nó phải được duy trì bằng uy tín và chất lượng.
Mà ở đây chính là kết quả của người học.
Nắm bắt được vấn đề này, anh Hải và anh Nam lại tiếp tục ấp ủ và nghiên cứu cho sản phẩm thứ hai ra đời.
Đó chính là ứng dụng BeMentors, một ứng dụng đi sâu và tập trung vào việc theo dõi, kiểm soát chất lượng của từng buổi dạy.
Giải quyết mọi vấn đề phát sinh trong quá trình dạy và học. BeMentor là một cái sản phẩm ra đời dựa trên.
Tìm kiếm chuyên gia giáo dục thì không khó.
Nhưng làm sao để cho họ hiểu và họ tham gia vào với bọn mình ấy.
Đấy là vấn đề khó.
Nhưng cũng rất là thuận lợi là vì mình cũng xuất thân từ dân học thuật mà.
Mình cũng là đi nghiên cứu sinh.
Nên là mình hiểu rất là nhiều.
Và quen rất là nhiều những cái bạn làm nghiên cứu sinh.
Và bây giờ các bạn ấy đều là những giảng viên.
Ở các trường đại học lớn.
Thì mình có một cái mạng lưới như vậy.
Cộng với cái chuyện là bản thân Plakasa đã là một startup về giáo dục.
Và được cái sự ủng hộ rất là lớn của cộng đồng.
Nên là cái việc mà mình thu hút được họ.
Chỉ là vấn đề về thời gian thôi.
Còn khi mà họ nhận ra được là cái giá trị thực sự của Plakasa.
Thì mọi người sẽ ủng hộ.
Thì mình nghĩ là nó sẽ không gặp khó khăn nhiều.
Đối với anh Hải, anh Nam.
Và tất cả những người bạn cùng đồng hành trong quá trình khởi nghiệp.
Mỗi khó khăn, thử thách.
Lại là những bài học quý báu.
Cũng là những kỷ niệm mà họ không thể nào quên được.
Tôi thì ở Việt Nam.
Còn Nam thì ở Đức.
Và cái việc làm việc nó bị ngăn cách không chỉ bởi không gian.
Mà bởi vì thời gian nữa.
Bởi vì hai cái nước thì cái thời gian nó chênh nhau khoảng 6-7 tiếng.
Dẫn đến khi mà bạn nam bạn ấy sẵn sàng vào lúc 12 giờ trưa.
Thì mình đã là 6 giờ tối.
Hoặc bạn nam sẵn sàng vào 6 giờ tối.
Thì nhiều khi là làm việc đến chiều.
Thì mình lại phải thức đến tận 2-3 giờ sáng.
Thì đó là một trong những cái khó khăn mà bọn mình đã vượt qua.
Đến thời điểm này.
Thì khi mà tiến sĩ Nam đã về nước.
Khi mà hai người đã cùng với nhau ngồi ở đây.
Thì cái tốc độ tăng trưởng doanh nghiệp nó nhanh hơn và nó mạnh mẽ hơn.
Trong tương lai, những thành viên của Plakasa đều không bằng lòng với chính mình.
Muốn xây dựng nhiều hơn nữa những sản phẩm phục vụ cho giáo dục.
Plakasa muốn xây dựng thành một cái thương hiệu giáo dục.
Và bọn mình sẽ xây dựng thành một cái hệ sinh thái giáo dục.
Tại vì khi mà gia sư và các chuyên gia giáo dục vào.
Thì họ sẽ biết được vấn đề của học sinh là gì.
Và họ sẽ tư vấn được những dịch vụ giáo dục tiếp theo.
Để làm cho học sinh tốt lên.
Không chỉ là về mặt học thuật mà mặt kỹ năng, về định hướng các thứ nữa.
Ví dụ như là đi trại hè, học những khóa học kỹ năng các thứ.
Thì mình thấy là đấy là một cái hệ sinh thái hoàn chỉnh cho cái giáo dục Việt Nam.
Làm giáo dục phải làm bền bỉ, làm với cái tâm của mình.
Đó là triết lý và cũng là tâm niệm trong suốt hành trình khởi nghiệp.
Của mỗi sáng lập viên Plakasa.
Với khao khát mang lại nhiều giá trị cho lĩnh vực giáo dục của Việt Nam.